Tính tới thời điểm hiện nay thì đối với cấp thành phố thì sau khi sắp xếp thì cũng đã giảm được 4 cái biên chế.
Còn đối với xã phường thì hiện nay thì các cái chức danh phó của các cái tổ chức chính trị xã hội thì tính tới thời điểm này thì giảm được 21 cái chức danh.
Sau hơn một năm thực hiện kế hoạch 86 của Thành ủy, có thể khẳng định rằng việc sắp xếp tinh gọn tổ chức bộ máy trong hệ thống chính trị của thành phố Cao Lãnh.
Đã góp phần giảm chi ngân sách cho hoạt động của tổ chức bộ máy.
Hệ thống chính trị từ thành phố đến cơ sở, giúp từng đơn vị sáp nhập cũng như các chức danh kiêm nhiệm nâng cao hiệu suất, hiệu quả làm việc.
Cách thức công việc của từng người, từng bộ phận để cho công việc ngày càng làm việc chuyên nghiệp hơn, rồi nó có trách nhiệm hơn. Và qua cái này nè.
Thì cũng có thể tạo điều kiện để tăng thêm thu nhập đối với cán bộ cấp cơ sở, đặc biệt cấp xã, và kích thích họ hăng say làm việc hơn, tập trung nhiều cho công việc hơn.
Thì đấy là cái thành phố cảm nhận được cái ban đầu như thế.
Tuy nhiên, ngoài những kết quả đáng ghi nhận, công tác này cũng còn nhiều hạn chế, cần tiếp tục tập trung lãnh chỉ đạo với những giải pháp đồng bộ.
Trong đó chú trọng thực hiện mô hình bí thư đảng ủy kiêm chủ tịch Ủy ban nhân dân ở các xã phường còn lại.
Hợp nhất văn phòng thành ủy với văn phòng Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân thành phố.
Thực hiện chủ nhiệm Ủy ban kiểm tra thành ủy, kiêm chánh thanh tra thành phố.
Sắp xếp kiện toàn các cơ quan sự nghiệp.
Gồm ngành y tế và giáo dục, tiến tới giải thể phòng y tế thành phố.
Để xây dựng hệ thống chính trị thành phố Cao Lãnh tinh gọn, hoạt động hiệu quả.